Đêm nay và ngày mai tại Bắc Bộ, mưa rào và rông sẽ tiếp tục xuất hiện tại các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa to.
Ban ngày thì thời tiết giảm mưa hơn và có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất ở dưới mức là 34 độ.
Sau đó từ khoảng tối và đêm mai sang đến ngày 16 thì mưa có xu hướng gia tăng và mở rộng ra trên toàn khu vực Bắc Bộ.
Người dân tại đây cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm trong cơn rông.
Nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ trong ngày 16.
Thời tiết tại Trung Bộ trong ngày mai, ngày 15 tháng 9 chưa có nhiều biến động đáng kể.
Các tỉnh thuộc khu vực phía bắc của đèo Hải Vân thì có nắng vào lúc trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Còn với các tỉnh Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận thì tiếp tục có mưa rào và rông vào lúc chiều tối và tối.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét và gió mạnh có thể đi kèm.
Ban ngày thì vẫn có lúc có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây ở dưới ngưỡng là 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên trong 24 giờ tới tiếp tục có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc, sét và gió mạnh có thể đi kèm.
Ngoài ra sẽ có nguy cơ cao vẫn có thể xuất hiện ngập úng ở vùng trũng thấp.
Do có nhiều điểm có thể có mưa vừa đến mưa to vào thời điểm chiều tối.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa, có mưa vài nơi với tầm nhìn xa thông thoáng.
Gió chủ yếu có cường độ cấp 3, cấp 4, thuận lợi cho các hoạt động lưu thông trên biển.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Thịnh hành gió Tây đến Tây Nam với cường độ cấp 4, cấp 5, có lúc là trên cấp 5.
Mưa rông diễn ra rải rác khiến cho tầm nhìn giảm thấp trong mưa và nguy cơ cao xuất hiện lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tàu thuyền hoạt động chú ý để đảm bảo an toàn.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ đều không vượt quá mức là 32 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Tại đây mây thay đổi, có mưa rào vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ.
nhiệt độ ngày đêm ở mức là hai mươi sáu đến ba mươi bốn độ